Để thực hiện được chót lọt hành vi, ba đối tượng cướp giật đã kéo lê nạn nhân trên mặt đường 30 m.
Khiến nạn nhân bị thương tích. Vụ việc vừa xảy ra tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Đặng Hữu Thành, Nguyễn Phú Hưng và Nguyễn Văn Thuận.
Trước đó, công an thị xã Cửa Lò tiếp nhận tin báo của chị Hồ Thị Thanh Nga.
Trú tại phường Nghi Hải với nội dung.
Vào khoảng 18 h ngày 19 tháng 11 năm 2020, chị Nga đi xe máy SH từ quảng trường Bình Minh đến cửa hội.
Đã bị nhóm thanh niên đi xe máy áp sát và cướp giật túi sách, điện thoại iPhone.
Cùng một số tài sản khác với tổng giá trị khoảng 26 triệu đồng.
Bản thân chị Nga đã bị ngã và kéo lê trên mặt đường khoảng 30 mét và gây thương tích.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau một thời gian tập trung điều tra truy xét.
Công an thị xã Cửa Lò đã bắt được ba đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Riêng đối tượng Nguyễn Phú Hưng.
Lực lượng công an đã xác minh bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ xảy ra vụ án, công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá thành công nhóm trộm cắp liên tỉnh.
Đáng chú ý, đây là nhóm siêu trộm đột nhập nhà dân lấy đi số tài sản với trị giá lên tới 700 triệu đồng.
Ngày 26 tháng 12 năm 2020, Công an huyện Xuân Lộc nhận được tin báo của chị.
Phạm Thị Cẩm Tú, trú tại thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc, trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp 350 triệu đồng tiền mặt.
Một xe máy và một số tài sản khác, tổng giá trị trên 400 triệu đồng.
Với sự phối hợp tích cực của công an các địa phương, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã xác định được hai đối tượng nghi vấn là Lê Đình Thắng, 38 tuổi.
Võ Sĩ Chi Lê, 34 tuổi, cả hai đang trú trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày 28 tháng 12, công an bắt được Thắng và Lê khi hai đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Thuận An.
Biết không thể thoát tội, vào ngày hôm sau 29 tháng 12, Nguyễn Thành Luân, 28 tuổi, chú tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng cùng thực hiện hành vi trộm cắp với Thắng và Lê đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tôi thuê xe về và được anh Thắng thuê lại xe tôi theo giá tôi lấy trên kia.
Ngàn thì về cho anh Thắng thuê 1 triệu, 1 triệu. Và về giao xe cho anh Thắng.
Đi đâu và làm gì lúc đầu tôi chưa biết.
Sau này tôi mới biết là anh Thắng thuê xe, nhờ tôi thuê xe về, anh Thắng thuê lại để đi lấy đồ trộm cắp tài sản của người khác.
Tại cơ quan công an, Thắng, Lê và Luân khai nhận.
Đã cùng hai đối tượng khác chưa rõ lai lịch bàn bạc thuê xe ô tô nhãn hiệu Toyota Vios.
Biển số 61A 53532 để làm phương tiện thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại nhà chị Tú.
Qua đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận thực hiện một vụ trộm cắp trên 300 triệu đồng.
Của một người dân trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vào đầu tháng 10 vừa qua.
Để thực hiện công tác phòng chống về tội phạm trộm cắp tài sản.
Nói riêng và tình hình phòng chống tội phạm, đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Lãnh đạo công an huyện cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã thị trấn.
Chủ động xây dựng các kế hoạch và triển khai các kế hoạch một cách trách nhiệm, nghiêm túc và quyết liệt.
Để thực hiện tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó thì đội cảnh sát hình sự cũng đã xây dựng các kế hoạch tổng thể về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Và các kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm riêng biệt, ví dụ như trộm cắp, cướp giật và tệ nạn xã hội.
Cũng như là liên quan tới cái tín dụng đen cuối năm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 là thời điểm mà các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm đột nhập trộm cắp sẽ gia tăng hoạt động.
Do đó, quần chúng nhân dân cũng như các cơ sở kinh doanh cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có biện pháp bảo vệ tài sản một cách phù hợp, đặc biệt là vào ban đêm, tránh để tài sản sơ hở.
Tạo điều kiện cho tội phạm có cơ hội ra tay. Cuồng ghen trước sự thân mật giữa hai mẹ con người vợ hờ, đối tượng Nguyễn Văn Cọp sinh năm 1963, trú tại huyện Phong Điền.